Thưa quý vị, phóng nhanh vượt ẩu trên đường phố nội đô luôn tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông rất lớn.
Vì đa phần người điều khiển phương tiện không thể lường trước được các chướng ngại vật bất ngờ.
Có thể xuất hiện giữa đường phố đông đúc.
Đoạn clip ngay sau đây được ghi lại tại Hải Phòng sẽ cho quý vị và các bạn thấy mức độ nguy hiểm của hành vi này.